Bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và 6 bị cáo chính thức.
Bị đưa ra xét xử phúc thẩm tại Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội sau khi kháng cáo trong vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại PVN.
Trong phần thủ tục, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN đã xin rút toàn bộ.
Nội dung kháng cáo về bản án hình sự và dân sự, bị cáo chỉ xin kháng cáo với tư cách.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án. Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử.
Vì phiên phúc thẩm có nhiều nội dung kháng cáo liên quan đến Nguyễn Xuân Sơn nên bị cáo này.
Vẫn tham gia phiên tòa với tư cách bị cáo. Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn.
Kiến nghị tòa xem xét buộc Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng PVN bồi thường 200 tỷ đồng.
Khoản tiền Sơn cho rằng đã đưa cho bị cáo Quỳnh để chăm sóc lãnh đạo tập đoàn dầu khí.
Cũng trong phần làm thủ tục, luật sư bào chữa cho bị cáo Đinh La Thăng đã đề nghị hội đồng xét xử.
Triệu tập đại diện của Văn phòng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Công Thương để làm rõ.
Nhiều tình tiết của vụ án. Theo ý kiến hội đồng xét xử, trong quá trình xét xử, tòa sẽ triệu tập.
Các bên liên quan nếu thấy cần thiết. Tại tòa, bị cáo Đinh La Thăng không trình ra được chứng cứ gì.
Mới, song luật sư bào chữa cho bị cáo này cung cấp cho hội đồng xét xử tài liệu về hai pháp nhân.
Từng đồng ý mua cổ phần của PVN tại Ocean Bank. Sau phần thủ tục công bố bản án sơ thẩm.
Phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi của hội đồng xét xử đối với các bị cáo, những người có quyền.
Lợi và nghĩa vụ liên quan về các nội dung kháng cáo. Bị cáo Đinh La Thăng có 5 luật sư bào chữa.